Thời các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, khó khăn đột xuất, góp phần đảm bảo an sinh xã hội. Trong bối cảnh các đối tượng F0 đang thực hiện việc cách ly tại nhà vì dịch Covid-19, thì những việc làm thiết thực của phường Trúc Bạch và phường Hàng Đào đã nhận được sự ủng hộ của người dân, qua đó giúp các trường hợp cách ly tại nhà có thể an tâm đón Tết một cách.